Gần 1.000 phương tiện vận tải người và hàng hóa dừng đỗ ở phía bắc cửa đèo Hải Vân.
Đoạn qua thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế để trú tránh bão số.
Chính quyền địa phương, cảnh sát giao thông và nhân dân trong vùng.
Đang nỗ lực đảm bảo an ninh cho người tham gia giao thông.
Từ rạng sáng ngày 28 tháng 10, hầm Hải Vân thực hiện lệnh đóng cửa chiều xe từ Bắc vào Nam.
Để giữ an toàn cho người và phương tiện không vào vùng có gió bão lớn.
Vì vậy đến cuối giờ chiều nay, trên trục quốc lộ 1A đoạn qua thị trấn Lăng Cô, Phú Lộc, Thừa Thiên Huế.
Đã có gần 1.000 phương tiện bị ách lại.
Vì sợ mưa bão nên tất cả các hàng quán trên địa bàn thị trấn Lăng Cô đồng loạt đóng cửa.
Nhưng bà con ở thị trấn Lăng Cô đã chủ động nấu cơm phục vụ miễn phí cho người lỡ đường.
Tính đến tối nay, các bếp cơm giúp nhà xe ở Lăng Cô.
Đã phát gần 5.000 suất ăn gồm cơm, mì, nước uống cho lái xe và hành khách. Khi đến địa bàn thị trấn Lăng Cô của tỉnh Thừa Thiên Huế thì tình hình mưa bão ở Đà Nẵng rất là nguy hiểm cho nên.
Bên phía của đất Lăng Cô, trong thời gian ở lại thì các lực lượng cảnh sát của trạm cảnh sát giao thông Lăng Cô và nhân dân của thị trấn Lăng Cô rất là chu đáo lo cơm lo nước cho anh em nhà xe và tất cả người dân đi trên chuyến xe của chúng tôi. Không riêng gì nhà xe tôi mà tất cả những xe tải và các xe khác. Bão số 9 đã vào bờ, tuy nhiên hoàn lưu của bão vẫn gây ra gió mạnh ở Thừa Thiên Huế.
Chính quyền địa phương yêu cầu người dân tiếp tục ở yên trong nhà để bảo đảm an toàn cho bản thân.
Tính đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã có gần 50 ngôi nhà bị tốc mái, 4 người bị thương do bão.
Tình trạng ngập úng tái diễn tại một số địa phương.
Hai huyện miền núi Nam Đông, A Lưới bị thiệt hại nặng nhưng chưa có thống kê.